Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam đã chủ trì lễ đón ngài Ryamizard Ryacudu.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Indonesia.
Việt Nam và Indonesia là hai nước có mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp từ lâu đời.
Với sự gây dựng, củng cố bền chặt của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno.
Cũng như các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Việt Nam luôn luôn coi trọng và tăng cường các hoạt động làm sâu sắc thêm mối quan hệ truyền thống.
Giữa hai quân đội và nhân dân hai nước vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Và vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển chung của cộng đồng ASEAN, của khu vực và trên thế giới.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của ngài Ryamizard Ryacudu trên cương vị Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Indonesia.
Theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Indonesia.
Và cho rằng chuyến thăm sẽ góp phần quan trọng tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa quân đội và nhân dân hai nước, đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Ngày càng có hiệu quả thiết thực.
Ngài Giamidas Ryacudu cho rằng Việt Nam và Indonesia là hai quốc gia láng giềng trên biển.
Đều là thành viên của cộng đồng ASEAN.
Indonesia mong muốn tiếp tục hợp tác hiệu quả với Việt Nam.
Trên các lĩnh vực mà mỗi bên có thế mạnh và cùng quan tâm.
Sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm chính thức.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi, thống nhất một số vấn đề thế giới và khu vực.
Mà hai bên cùng quan tâm.
Hai bộ trưởng đánh giá quan hệ hợp tác quốc phòng hai nước trong thời gian qua.
Tiếp tục phát triển và đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Theo nội dung bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác giữa các lãnh đạo quốc phòng hai nước.
và các hoạt động liên quan được ký vào tháng 10 năm 2010.
Trong đó nổi bật là lĩnh vực trao đổi đoàn, hợp tác hải quân, đào tạo.
Hai bên thống nhất tiếp tục triển khai đầy đủ, hiệu quả các nội dung trong bản ghi nhớ.
Đồng thời đẩy mạnh các hoạt động trao đổi đoàn cấp cao, thiết lập cơ chế đối ngoại chính sách quốc phòng.
Tăng cường hợp tác hải quân, đào tạo, trao đổi kinh nghiệm về hỗ trợ nhân đạo.
Cứu trợ thảm họa, nhân lực tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thúc đẩy hợp tác công nghiệp quốc phòng.
Trên các diễn đàn song phương và đa phương, hai bên thống nhất tiếp tục tham vấn.
Hợp tác hỗ trợ lẫn nhau, đặc biệt là các cơ chế hợp tác quân sự quốc phòng.
Như Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.